Tại địa bàn quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, trực tiếp gặp gỡ động viên các tân binh nhập ngũ và công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Năm 2023, nguồn tuyển của công an các đơn vị địa phương đạt khoảng 102,4% so với chỉ tiêu được giao.
Nhiều công dân có trình độ đại học, cao đẳng đăng ký thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Năm nay Bộ Công an cũng có nhiều chính sách mới trong công tác tuyển quân.
Tăng thêm cơ hội được chuyển thẳng sang chế độ chuyên nghiệp và cử đi đào tạo văn bằng.
Hai nghiệp vụ công an tại các trường Công an Nhân dân đối với các chiến sĩ nghĩa vụ trước khi nhập ngũ đã tốt nghiệp.
Và được cấp bằng tốt nghiệp đại học chính quy đạt loại khá trở lên.
Đồng chí Thứ trưởng tin tưởng các tân binh nhập ngũ và các công dân được tuyển chọn thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân.
Sẽ có quá trình rèn luyện, phấn đấu để trưởng thành, phát huy trách nhiệm thế hệ trẻ.
Tham gia bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tổ quốc. Khắc phục mọi khó khăn.
Chấp hành nghiêm pháp luật nhà nước, kỷ luật của quân đội nhân dân, công an nhân dân.
Các quy định của đơn vị, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Vào sáng ngày hôm nay, tất cả các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức lễ giao nhận quân năm 2023.
Đến dự và động viên thanh niên lên đường nhập ngũ tại thành phố Huế có Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm nay, tỉnh Thừa Thiên Huế được giao tuyển chọn.
452 công dân nhập ngũ vào 8 đơn vị, trong đó 1.252 chiến sĩ quân đội nhân dân.
Chiến sĩ công an nhân dân.
Chất lượng thanh niên nhập ngũ năm nay cao hơn năm 2022.
Thanh niên nhập ngũ có sức khỏe loại 1, 2 đạt 76,4%, tuổi đời từ 18 đến 21 đạt 77,4%.
Hai thanh niên có trình độ đại học cao đẳng, trung cấp, 18 đảng viên và 560 thanh niên đã được bồi dưỡng nhận thức về Đảng.
Không khí ngày lên đường nhập ngũ đầy niềm vui, phấn khởi.
Bởi khi trở thành chiến sĩ mới là cơ hội để những thanh niên nhiều hoài bão và lý tưởng cao đẹp.
Được cống hiến sức trẻ cho quân đội, cho đất nước.
Cũng trong sáng ngày hôm nay tại Hòa Bình, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến dự lễ giao nhận quân tại huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Buổi bàn giao quân ngày hôm nay dù diễn ra trong thời gian ngắn.
Song các tân binh đã cảm nhận được tình cảm.
Sự tin tưởng và niềm tự hào của các cấp lãnh đạo địa phương và thân nhân các gia đình dành cho mình.
Ngay sau lễ giao quân thì các tân binh sẽ phấn khởi lên đường về vị trong lực lượng theo sự phân công.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền và thực hiện chặt chẽ các bước trong công tác tuyển chọn, gọi nhập ngũ.
Nên 231 tân binh đạt tiêu chuẩn về sức khỏe, trình độ, văn hóa và phẩm chất chính trị.
Điều này sẽ tiếp thêm nghị lực để các tân binh thêm tự tin thực hiện nghĩa vụ cao cả với hành trang mang theo.
Đó là niềm tự hào, vinh dự để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý. Nhóm 8 đối tượng đòi nợ bằng hung khí đang bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh tạm giữ. Trước đó vào ngày 3 tháng 2, nhận được tin báo xuất hiện băng nhóm tội phạm mang theo hung khí nguy hiểm, công cụ.
Hỗ trợ gồm súng điện, bình xịt hơi cay, vũ khí thô sơ đi đòi nợ thuê. Công an huyện Châu Thành đã huy động các đội nghiệp vụ nhanh chóng chốt chặn, khống chế bắt quả tang toàn bộ băng nhóm trên.
Qua điều tra xác định đối tượng Lê Minh Toàn sinh năm 1991 ở huyện Dương Minh Châu.
Cho một người đàn ông ở huyện Châu Thành vay số tiền 150 triệu đồng.
Sau nhiều lần đòi nợ không được cho nên đối tượng tìm người hỗ trợ đi đòi nợ.
Khi gặp nhau, hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Lực lượng công an huyện Châu Thành đã kịp thời có mặt khống chế bắt giữ toàn bộ nhóm đối tượng.
Vào dạng sáng ngày hôm qua, hai nhóm với hàng chục thanh thiếu niên đã tụ tập và mang theo hung khí chuẩn bị đi đánh nhau.
Đã bị công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ.
Nhận được tin báo, công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá đã nhanh chóng bố trí lực lượng đến kiểm tra.
Qua đó đã vây bắt được 46 đối tượng và thu giữ hàng chục hung khí và một thùng chai bom xăng tự chế.
Trong nhóm trên có đối tượng đã từng vi phạm và bị xử lý về hành vi.
Mang hung khí đi đánh nhau. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Quảng Nam liên tiếp xảy ra các vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản với giá trị lớn.
Trong đó có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua hình thức là cầm cái biêu hụi.
Sau đó vỡ nợ, bỏ trốn, không có tiền khả năng trả nợ xảy ra ở nhiều địa phương trong tỉnh.
Với số tiền hàng trăm tỷ đồng.
làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và tạo sự bất an trong xã hội.
Những ngày cuối năm 2022, người dân trên địa bàn huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Xôn xao trước việc bà Nguyễn Thị Mỹ Linh, trú tại thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên.
Cầm cái, biêu, hụi, sau đó vỡ nợ và đột ngột mất tích.
Kết quả xác minh ban đầu xác định đối tượng chiếm đoạt của hơn 150 bị hại với số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Tại chợ Nam Phước, thị trấn Nam Phước, hàng trăm tiểu thương đứng ngồi không yên.
Việc buôn bán bị đình trệ. Các tiểu thương cho biết có đến 8-90% người buôn bán ở chợ.
Tham gia chơi biêu hụi với bà Linh, có người mỗi ngày góp từ 10 đến 20 nghìn đồng.
Có người góp vài trăm nghìn đồng một ngày.
Hoạt động chơi biêu hụi được tồn tại từ rất lâu, đã trở thành thói quen tập quán giao dịch tín dụng.
Huy động vốn của người dân. Nghị định số 19 năm 2019 của Chính phủ về họ, hụi, biêu, phường cho thấy.
Về mặt pháp lý, nhà nước cho phép nhân dân tự tổ chức hình thức huy động vốn góp.
Nhưng đồng thời đặt ra yêu cầu phải bảo đảm an toàn, đúng pháp luật.
Tuy nhiên, thực tế các vụ vỡ biêu hụi cho thấy người dân không tuân thủ các quy định của pháp luật.
Khi tham gia hoạt động góp vốn dưới hình thức biêu hụi.
Chỉ tính riêng trong năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã điều tra xử lý 34 vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản xảy ra trên địa bàn, trong đó có 9 vụ liên quan đến biêu hụi.
Khi vỡ hụi, việc thu hồi phần vốn đã góp của các hụi viên gặp rất nhiều khó khăn.
Gần như không thể thu hồi hoặc chỉ thu hồi được một phần nhỏ số vốn đã góp.
Tội phạm xảy ra nó có hai nguyên nhân, nhiều nguyên nhân, trong đó có hai nguyên nhân chính sau.
Đối tượng sử dụng nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi, xây dựng niềm tin ban đầu.
Về người bị hại, một số người thiếu kiến thức về pháp luật đã tạo điều kiện thuận lợi cho tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đây thì cơ quan điều tra cũng khuyến cáo các cơ quan chức năng, tổ chức, đoàn thể, xã hội cũng tăng cường phổ biến kiến thức cho người dân.
Nhận thức được những thủ đoạn của tội phạm lừa đảo.

nhận thức được những thủ đoạn của tội phạm lừa đảo chiếm đọt tài sản
Ba đối tượng đánh bạc ăn tiền đang bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai điều tra làm rõ.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, vào đêm ngày 4 tháng 2.
Công an tp Biên Hòa đã ập vào bắt quả tang 13 đối tượng trên đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức tài xỉu.
Tại một khu vui chơi tại thành phố Thiên Bình, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Tăng vật thu giữ là gần 14 triệu đồng trên chiếu bạc và một bộ dụng cụ lắc tài xỉu.
Bước đầu cơ quan công an xác định tổng số tiền các đối tượng dùng để đánh bạc gần 24 triệu đồng.
Còn liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Điện Biên.
Vừa điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Phạm Văn Chiến sinh năm 1988.
Trú tại tổ 5 phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Vào sáng ngày 4 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Điện Biên tiếp nhận tin báo.
Của anh Hoàng Mạnh Trinh sinh năm 1972, trú tại xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên.
Về việc bị kẻ gian đột nhập lấy trộm hai điện thoại di động, một xe mô tô nhãn hiệu Honda Lead.
Và một số đồ dùng gia đình.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Điện Biên.
Đã cử lực lượng đến hiện trường phối hợp với công an xã Thanh Hưng lấy lời khai của bị hại.
Người liên quan, xác minh các tình tiết của vụ việc, ra soát các đối tượng nghi vấn.
Các cửa hàng cầm đồ buôn bán điện thoại trên địa bàn để làm rõ vụ việc.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ triển khai lực lượng sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đến khoảng 11 giờ cùng ngày, công an huyện Điện Biên đã xác định đối tượng nghi vấn.
Và triệu tập Phạm Văn Chiến là đối tượng đã có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đang ở độ tuổi còn rất trẻ, muốn có tiền để hưởng thụ thế nhưng lại lười lao động.
Nhóm thanh thiếu niên đã lên kế hoạch hết sức táo tợn để cướp tài sản của nạn nhân.
Rồi tẩu thoát ngay trong đêm, gây hoang mang dư luận tại vùng quê.
Để kịp thời trấn an dư luận, lực lượng công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã vào cuộc điều tra và nhanh chóng bắt giữ các đối tượng gây án.
Đã gần một tháng trôi qua, nhưng chị Trần Thị Cẩm Loan.
Trú tại xã Vĩnh Hanh, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, vẫn còn hoảng sợ.
Khi nhớ lại việc vào rạng sáng ngày 6 tháng 1 vừa qua.
Chị cùng chồng trên đường đi lấy hàng về bán.
Khi vừa ra khỏi nhà được một đoạn thì bất ngờ bị bốn đối tượng chặn đầu xe.
Rồi dùng roi điện và dao khống chế để cướp tài sản.
Chị vô giò, chị ngồi xuống, nó mới nắm áo chị kéo lên. Nó bà mà la tôi đâm mà chết tại đây đó.
Chị mới lột cặp tiền chị giục ra.
Nó mới rồi đi ở cặp tiền nó lấy 8 triệu 2.
Nó mới rút cái dao ra, tôi sợ nó đâm cái tàu phạt tôi ha.
Tôi giục cái cặp hang, tôi gung bữa đó tôi ngồi xuống mà tôi gung.
Nó muốn chết luôn vậy đó nghe.
Trước tính chất manh động của vụ việc, ngay sau khi nhận được tin báo.
Lực lượng công an huyện Châu Thành đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Bắt giữ các đối tượng chỉ sau 24 giờ gây án.
Tôi đã chỉ đạo lực lượng.
Cảnh sát điều tra, công an các xã, thị trấn tập trung lực lượng.
Triển khai nhiều cái biện pháp nghiệp vụ để truy xét, truy tìm các đối tượng.
Theo cái dấu vết nóng, chỉ đạo công an các xã địa bàn giáp ranh.
Cũng như phát động cái phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Triển khai ngay cái biện pháp chốt chặn những cái cung đường.
Những cái đoạn đường mà đối tượng có khả năng chạy trốn.
Rồi là lực lượng điều tra với kỹ thuật hình sự thì tiến hành.
Khám nghiệm hiện trường, rồi tổ chức thu thập những thông tin tài liệu.
Từ cái camera an ninh để nhằm củng cố tài liệu chứng cứ.
Đảm bảo việc bắt đối tượng, xử lý đúng quy định pháp luật.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Trần Trung Hiếu.
Nguyễn Phú Hào, Huỳnh Văn Thanh cùng sinh năm 2005.
Và Nguyễn Văn Kha sinh năm 2006 cùng trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài.
Nên sau thời gian theo dõi.
Nắm rõ lịch trình hàng ngày của vợ chồng chị Loan.
Hay qua lại đoạn đường vắng để lấy hàng hóa vào lúc sáng sớm.
Nên Kha đã cùng đồng bọn rủ nhau lên kế hoạch cướp tài sản.
Khoảng giấc tối thì 11 giờ tụi em đi.
Xong rồi ngồi đợi 2 giờ mấy 3 giờ. Đến.
5 giờ xong mà vợ chồng thấy chạy ngang.
Em với Hào với Hiếu với Thanh.
Chạy lên thì Hào với Thanh chạy lên.
Trước thì chích điện người bị hại.
Không chỉ riêng vụ việc manh động trên.
Thời gian vừa qua trên địa bàn huyện Châu Thành đã xảy ra nhiều vụ cướp.
Và cướp giật tài sản với tính chất ngày càng manh động.
Các đối tượng đều có sự chuẩn bị kỹ lưỡng từ công cụ, phương tiện gây án, lợi dụng sơ hở của người dân khi di chuyển nơi đoạn đường vắng, bọn chúng liền tiếp cận và thực hiện hành vi phạm tội.
Khi đi ra đường là chúng ta không có nên mang theo những đồ trang sức mang tính chất phô trương để cho mọi người nhìn thấy, tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.

để hạn chế những vụ cướp và cấp sật trên địa bàn trong thời gian tới ngoài việc nỗ lực của lực lượng công an cho các mặt công tác
Để hạn chế những vụ cướp và cướp giật trên địa bàn trong thời gian tới, ngoài việc nỗ lực của lực lượng công an trong các mặt công tác.
Để kịp thời phát hiện, xử lý các vụ việc thì mỗi người dân khi ra ngoài cũng cần nâng cao cảnh giác, chủ động phòng ngừa, không để mình trở thành nạn nhân của các đối tượng.